Tòa nhân dân huyện Crong Bắc, tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 9 bị cáo về các tội bắt giữ người trái pháp luật và chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng năm 2011, ông Nguyễn Thành Giang nhận khoán lô cà phê của công ty cổ phần cà phê Thắng Lợi.
Niên vụ 2018-2019, ông không nộp sản lượng theo hợp đồng nên bị công ty khởi kiện.
Tòa án tuyên ông phải trả cho công ty hơn 5 kg cà phê quả tươi.
Ngày 7 tháng 11 năm 2022, công ty cà phê Thắng Lợi thuê người đến cưa hạ cây trồng để cải tạo vườn.
Ông Giang cùng những người khác đến chửi bới ngăn cản và bắt giữ ba người đi cắt tỉa cây và hô hào ngăn cản xô đẩy không cho lực lượng công an vào giải cứu người bị giữ.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Thành Giang 4 năm 6 tháng tù, Dương Thị Thủy 2 năm 9 tháng tù, Nguyễn Thị Thanh Phong 2 năm 6 tháng tù giam.
Ngô Công Anh 1 năm 6 tháng tù treo về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Các bị cáo Trần Văn Thịnh, Nguyễn Huy Công, Huỳnh Văn Quân bị tuyên phạt từ 9 tháng đến 1 năm 3 tháng tù treo về tội chống người thi hành công vụ.
Riêng bị cáo Lê Thị Lụa bị tuyên phạt 3 năm tù về tội bắt giữ người trái pháp luật và 1 năm 6 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Tổng hợp hình phạt là 4 năm 6 tháng tù.